Ca sĩ Tùng Dương sinh năm 1983 trong gia đình có bố mẹ không hoạt động nghệ thuật.
Nhưng lại chịu ảnh hưởng từ ông trẻ là cố nhạc sĩ Trần Hoàn.
Từ nhỏ nam ca sĩ đã được tiếp xúc với nhạc jazz.
Điều đó góp phần lớn định hình phong cách âm nhạc của anh sau này.
Tên tuổi của Tùng Dương được khán giả biết đến rộng rãi.
Sau cuộc thi Sao Mai Điểm Hẹn năm 2004 với ngôi vị quán quân do Hội đồng Nghệ thuật bình chọn.
Suốt chặng đường hơn 20 năm hoạt động âm nhạc của mình.
Tùng Dương tạo nên dấu ấn lớn với phong cách dân gian đương đại.
Nhắc đến anh là khán giả nhớ ngay tới sự độc lạ ma mị từ bài hát, giọng hát tới phong cách trình diễn.
Mặt khác, nam ca sĩ cũng không ngại thử nghiệm kết hợp những thể loại âm nhạc mới.
Như pop, jazz, dân gian đường đại, new age, world music.
Và cả những sáng tác nhạc cách mạng, nhạc tiền chiến và tình khúc.
Ngược với sự dữ dội mãnh liệt trong các sản phẩm âm nhạc.
Mang nặng màu sắc tự sự.
Với các nhạc phẩm tiền chiến cách mạng chứa đựng tình yêu, niềm tự hào dành cho quê hương đất nước.
Tùng Dương lại thổi vào đó những gam màu tươi sáng, thảnh thơi.
Nhưng vẫn toát lên khí phách anh hùng, dấu ấn độc bản của anh so với nhiều sản phẩm âm nhạc khác.
Tiêu biểu trong số đó phải kể tới ca khúc như Một vòng Việt Nam, Việt Nam trong tôi, Việt Nam ơi.
Đều có mức độ phủ sóng rộng trên các nền tảng mạng xã hội.
Chinh phục lượng lớn công chúng yêu thích qua nhiều thế hệ.
Trong phong cách âm nhạc của ca sĩ này.
Vâng, thưa quý vị, có thể nói được rằng là ở bất cứ sản phẩm hay dự án âm nhạc.
Hoặc là trên bất cứ sân khấu nào thì chúng ta đều thấy ca sĩ Tùng Dương xuất hiện.
Với một sự chỉn chu cả về mặt phong cách, kỹ năng và chuyên môn.
Và với tôi, một người khán giả có thể nói là đã dành khá nhiều thời gian.
Để theo dõi và thưởng thức âm nhạc của Tùng Dương.
Thì thấy được rằng hơn 20 năm qua làm nghề, bất cứ khi nào ca sĩ Tùng Dương xuất hiện.
Đều đạt được phong độ rất tốt.
20 năm đã qua thì điều gì đã, đang và sẽ không thay đổi trong chất làm nghề của Tùng Dương?
Nó là một cái tiến trình mà phát triển của một con người, của một người nghệ sĩ.
Bạn muốn nhìn cái nỗ lực của anh ta, bạn không nhìn thấy những cái thành công trước mắt.
Mà hãy đánh giá là cả một quá trình, một cái sự nỗ lực của họ bền bỉ hay không.
Sau 20 năm, bạn đã thấy một Tùng Dương đã thay đổi rất nhiều.
Và đương nhiên có cái sự trưởng thành ở bên trong mình.
Đó, bên trong.
Để nó quyết định tất cả mọi thứ.
Nó quyết định cái sự lan tỏa về nguồn năng lượng của mình tới mọi người.
Quyết định về cái dòng nhạc mình theo đuổi.
Bây giờ đối với Tùng Dương thì dòng nhạc mình theo đuổi nó không còn quan trọng nữa.
Và bạn vẫn có thể thấy Tùng Dương kết hợp với rap hoặc rất là nhiều những dòng nhạc nữa.
Những năm trước thì Dương tôn vinh bộ tứ sông Hồng là bốn cây đại thụ của nền âm nhạc Việt Nam.
Nguyễn Cường, Trần Tiến, Phó Đức Phương, Dương Thụ.
Bốn người khó tính khắt khe số 1 luôn.
Thế thì phải rất là bản lĩnh mới có thể mà làm chủ được những tác phẩm.
Sau đó thì lại với cái concept là cũng bốn chị đại của nền âm nhạc Việt Nam là.
Thanh Lam, Mỹ Linh, Hồng Nhung, Hà Trần.
Cũng là trở thành khách mời của Tùng Dương trong live show Trời và Đất.
Thì cũng là tự mình làm khó mình, đúng không?
Và tiếp theo là đến cái dự án Human.
Thì là Hát với Ngọt, Bùi Lan Hương, G Ducky, những bạn trẻ indie.
Và sau này thì tiếp theo năm nay còn là những cái gì nữa?
Chắc chắn rất nhiều điều sẽ được bật mí.
Có những ý kiến cho rằng là để có thể cháy hết mình trên sân khấu.
Thì không ít nghệ sĩ có thể làm được điều này.
Thế nhưng mà điều lôi cuốn khán giả đến với Tùng Dương.
Lại chính là dòng chảy cảm xúc gắn chặt và cuốn nghẹn vào sự cháy ấy.
Vậy thì làm sao để anh có thể cân bằng giữa cảm xúc của cá nhân mình?
Cũng như là làm sao có được cái sự hòa quyện giữa chất nghệ sĩ và cảm xúc trong chính mình?
Lửa nghề trong Tùng Dương sẽ không bao giờ vụt tắt.
Không bao giờ vụt cháy và vụt tắt mà nó cứ cháy mãi.
có những cái lúc là anh có thể cháy hết mình trên sân khấu
Cái lúc mà mình dành cái thời gian cho gia đình mình.
Hay là cho những cái khoảng lặng của mình thì nó lại là cháy âm ỉ.
Một cái đầu óc của một cái người nghệ sĩ như Tùng Dương.
Thì không chỉ là rất là tường tận về chuyên môn của mình, sâu sát.
Hay là khắt khe với bản thân mình.
Mà còn là tự vẽ cho mình ra những cái bước đi trên cái con đường âm nhạc của mình.
Trước giờ 20 năm ca hát, Tùng Dương đều là tự produce, là nhà sản xuất cho chính mình.
Nếu bạn thấy là từ những cái cuốn album, concept album cho tới những cái dự án âm nhạc như là những live show.
Thì đều là do Dương nghĩ ra concept hết.
Và tìm những cái partner, những cộng sự để mà giúp mình hiện thực hóa những cái giấc mơ mình ấp ủ.
Cho chính vì vậy mà bạn mới thấy là cái lửa của mình nó luôn luôn cháy, cháy rực.
Mình cảm giác đến bây giờ là gần U50 rồi.
Nhưng mà vẫn đang chưa có dấu hiệu thuyên giảm chút nào cả. Vì hay là chưa bao giờ thấy chán hát cả.
Vậy anh có những chia sẻ như thế nào về bước chuyển mình cũng như là việc nghệ sĩ chúng ta cần phải thay đổi và làm mới bản thân ạ?
Với một người như Tùng Dương thì luôn luôn không bao giờ hài lòng với chính mình.
Nghe lại cuốn CD của mình vẫn không bao giờ mình hài lòng cả.
Mặc dù lúc đấy mình hài lòng, nhưng chắc chắn là vài năm về sau mình nghe lại, mình thấy là tạm hài lòng ở cái mặt nào đấy thôi.
Còn mình thấy rằng là bây giờ cái tâm thế của mình nó đã thay đổi, nó đã sang một cái chiều hướng khác rồi.
Những cái nhân sinh quan của mình, thế giới quan của mình nó đã thay đổi.
Và cái lúc đấy nó phù hợp ở trong cái thời điểm.
Mình trân trọng quá khứ, thế thôi.
Thế còn mình không nghĩ rằng là quá khứ nó là cái best nhất, cái hay nhất.
Cho nên tôi nghĩ rằng mình không bao giờ hoàn hảo.
Mình luôn luôn tìm kiếm sự hoàn hảo.
Và mình biết là nó sẽ không bao giờ chạm tới được cái sự hoàn hảo.
Cho nên mình sẽ luôn luôn cố gắng.
Và luôn luôn thấy thiếu sót một cái điều gì đấy.
Vẫn luôn được ấn định là một divo của làng nhạc Việt.
Và gắn liền với những nhạc phẩm Hàn Lâm.
Mang tính học thuật cao của các nhạc sĩ gạo cội.
Thế nhưng mà trong quá trình chuyển mình.
Thì anh có gặp phải những cái khó khăn gì hay không ạ?
Bởi vì tôi thấy được rằng là mặc dù anh lựa chọn.
Phân khúc mới để thể hiện mình.
Thế nhưng mà cũng đạt được những cái thành công.
Có thể nói là rất là ấn tượng đối với khán giả.
Đặc biệt là khán giả trẻ.
Với Tùng Dương thì đúng đúng như một người nghệ sĩ như Tùng Dương.
Cái sự không đơn giản để suy nghĩ như vậy.
Nó sẽ thấy luôn luôn hấp dẫn.
Cho mọi người.
À, mọi người không thể đọc được mọi suy nghĩ của Tùng Dương.
Tùng Dương sẽ làm cái gì tiếp theo.
Để cho thấy rằng là vâng.
Đúng như là một cái năm 2007.
Dương đã ví cuộc đời của mình.
Cái góc nhìn của mình.
Và của mọi người, của con người.
Là nhân sinh quan.
Nó chính là như một cái rối Rubik.
Một cái khối.
Ô màu lập phương.
Đấy, khối lập phương.
Nó có rất nhiều sắc màu.
Đấy, và chúng ta.
Tự quay, tự điều khiển.
Những cái ô màu đấy.
Một cái trò chơi lập phương.
Thì là chính cuộc sống của chúng ta cũng vậy.
Và với một người nghệ sĩ.
Thì cái việc biến hóa.
Cái việc mà chúng ta tạo ra những cái điều.
Sự đột phá.
Để thấy rằng là khán giả.
Luôn luôn thấy một người nghệ sĩ hấp dẫn.
Trong mắt họ.
Và từ những cái nó không rõ.
Không hạn chế đối tượng khán giả.
Từ những khán giả mà trẻ.
Cho tới những khán giả lớn tuổi.
Thì vẫn yêu mến mình.
Thì đương nhiên đấy là một cái điều rất là hạnh phúc rồi.
Dương nghĩ rằng là cái việc đó.
Mình chắc chắn là mình ý thức được rằng là.
Mình trân trọng những người trẻ.
Thấy được cái thế giới quan của họ.
Nó có những sự tương đồng với mình.
mười năm hai mươi năm trước
Cái điều đấy là chúng ta phải.
Cũng là một cái sự nhìn nhận.
Sự ghi nhận họ.
Chính vì vậy mình.
Mình mới dùng cái từ tôn vinh.
Mình mời họ là khách mời với mình.
Chính là việc mình tôn vinh họ.
Mình đặt họ.
Ở một cái vị trí rất là quan trọng.